khám xét khẩn cấp chỗ ở của dũng thu giữ năm ba mươi năm gram cỏ mỹ bảy điếu thuốc lá bên trong có cỏ mỹ khối lượng là tám ba mươi ba gram và một cân điện tử

Thuốc lá bên trong có cỏ Mỹ, khối lượng là 8,33 gram và một cân điện tử. Tôi đặt mua ma túy cỏ Mỹ ở trên trang cá nhân Facebook, các hội nhóm ở trên Facebook, và khi đặt mua được ma túy về rồi thì tôi có đăng tải các thông tin về ma túy cỏ Mỹ trên Facebook và đang bán công khai ở trên Facebook trang cá nhân của tôi, và nhờ bạn bè giới thiệu là tôi có bán ma túy cỏ Mỹ và liên lạc qua số điện thoại và Facebook cá nhân của tôi. Tại cơ quan điều tra, Dũng khai nhận từ tháng 4 năm 2023 đến khi bị bắt đã thực hiện mua bán cỏ Mỹ nhiều lần cho các đối tượng trên địa bàn các huyện Lâm Thao, Phù Ninh, thị xã Phú Thọ.
Quá trình thực hiện hành vi phạm tội, Dũng nhận được sự giúp sức của Nguyễn Ngọc Tuấn, sinh năm 2005, trú tại huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Tuấn nhiều lần chở Dũng đi bán ma túy cỏ Mỹ cho một số đối tượng trên địa bàn huyện Phù Ninh.
28 năm trốn truy nã về tội tham mô tài sản xã hội chủ nghĩa, đối tượng Trần Thị Dung, quê quán xã Hương Thủy, huyện Hương Khê đã bị công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ.
Trước đó, quá trình là cán bộ tín dụng Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông.
Hôn huyện Thạch Hà, từ tháng 1 cho tới tháng 9 năm 1995, Dung đã lập 20 bộ khế ước để chiếm đoạt trên 190 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Dung đã bị khởi tố bị can về tội tham mô tài sản xã hội chủ nghĩa và ban hành quyết định truy nã vào tháng 10 năm 1995.
Vào ngày 14 tháng 6 năm 2023, xác định người có tên Trần Thị Bích Thảo chính là đối tượng truy nã Trần Thị Dung, lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ.
Quá trình làm việc, Dung thừa nhận để tránh sự phát hiện của cơ quan công an đã thay đổi họ tên thành Trần Thị Bích Thảo.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã phục hồi vụ án để tiếp tục điều tra xử lý.
Tiếp theo bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn,
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Phan Văn Gan sinh năm 1974 về tội giết người. Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hồ Thanh Phong, sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 4, xã Hỏa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước đầu lông mày trái.
Và đối tượng Cư Xeo Dình sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại Buôn Mờ.
Nông, xã Ia Kiết, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk về tội hiếp dâm trẻ em.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.